Đoàn đại biểu Đảng Cộng sản Việt Nam do đồng chí Hoàng Bình Quân, trưởng Ban Đối ngoại Trung ương dẫn đầu.
Đã có chuyến thăm và làm việc tại thủ đô Moscow, Liên bang Nga từ ngày 8 đến ngày 10 tháng 7.
Trong khuôn khổ chuyến thăm, đoàn công tác đã có cuộc làm việc tiếp xúc với lãnh đạo cấp cao các đảng tham chính của Liên bang Nga.
Với lãnh đạo Bộ Ngoại giao và Duma Quốc gia Nga, làm việc với ban lãnh đạo Đảng Cộng sản Liên bang Nga.
Thưa ủy quyền của Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng.
Đồng chí Hoàng Bình Quân đã trao huân chương hữu nghị cho ông Gennady Zyuganov, Chủ tịch Đảng.
Vì đã có những đóng góp tích cực, hiệu quả trong việc củng cố và phát triển quan hệ hợp tác giữa hai đảng.
hai nhà nước và nhân dân hai nước.
Tại các cuộc làm việc, hai bên đã trao đổi về tình hình quốc tế, khu vực và quan hệ hợp tác giữa hai nước.
Giữa Đảng ta và các đảng tham chính của Nga về các biện pháp tăng cường quan hệ trên kênh Đảng.
Ngoại giao nhà nước và nghị viện, đặc biệt trong khuôn khổ năm hữu nghị chéo Việt Nam Nga.
Và nhân dịp hai nước kỷ niệm 25 năm ký hiệp ước về những nguyên tắc cơ bản của quan hệ song phương.
Tiến tới kỷ niệm 70 năm thiết lập quan hệ ngoại giao vào năm 2020.